Liên quan đến trận động đất xảy ra tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có công điện số 02.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Và các đơn vị liên quan nhằm tập trung ứng phó khắc phục hậu quả trận động đất.
Hồi 13 h 12 phút ngày 16 tháng 6 năm 2020 đã xảy ra một trận động đất có độ lớn 4,9 độ Richter.
Tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, độ sâu chấn tiêu khoảng 12,6 km.
Trận động đất đã khiến nhiều nhà dân và một số công trình công cộng bị rạn nứt hư hỏng.
Tại một số điểm trường mầm non, trần thạch cao đã bị sập, gây hoảng loạn cho các cô giáo và các cháu.
Tại đây có 4 trẻ bị thương nhẹ và đang được chăm sóc tại cơ sở y tế.
Để chủ động ứng phó khắc phục hậu quả của trận động đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến động đất.
Thông tin thông báo kịp thời cho các cấp chính quyền và người dân để chủ động ứng phó.
Kiểm tra giả soát ảnh hưởng của động đất đến các hồ chứa thủy lợi, thủy điện.
Trụ sở nhà ở của người dân trong khu vực để kịp thời có phương án ứng phó phù hợp.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.